Những ngày này, người dân ở xã Lâm Động, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng lại bận rộn đón tiếp người đến thăm, lựa chọn đặt hàng sản phẩm bưởi trưng bày trong ngày lễ.
Bưởi Lâm Động cho quả to, ngọt, thơm nên được nhiều người tìm mua về bày mâm ngũ quả dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
So với bưởi Diễn, bưởi Năm Roi, bưởi Hồng Da Xanh thì bưởi Lâm Động có những nét riêng biệt khác lạ làm nên thương hiệu.
Không chỉ ở vị thanh ngọt, hương thơm lắng dịu, mà còn vì trái bưởi ở đây rất to, vỏ căng tròn và ngóng và mùi thơm.
Số lượng cây bưởi giống gốc của xã Lâm Động hiện không còn nhiều, nên những người biết đến giá trị của quả bưởi Lâm Động thường săn lùng đặt hàng từ trước Tết hàng tháng.
Gia đình ông Nguyễn Xuân Sơn, xã Lâm Động, huyện Thủy Nguyên có 10 cây bưởi nhưng chỉ có hai cây cho quả vào dịp Tết.
Bưởi Tết thì là nó giá trị gấp được 5-6 lần của bưởi bình thường.
Đầu ra thì là đến ngày Tết thì người ta đến, người ta đặt, người ta mua tại gia đình chứ không phải đem đi chợ.
Cây trồng đây thì là bưởi thì thường thường lái người ta vào ta mua tại vườn luôn.
Bưởi Lâm Động vốn đã cho quả to ngon, nhưng trái bưởi Tết thường có kích cỡ lớn hơn từ 2 đến 3 lần thông thường.
Bưởi có thể để đến hàng tháng mà không mất sắc.
Hiện diện tích trồng bưởi ở xã Lâm Động đang bị thu hẹp do quá trình đô thị hóa.
Thêm vào đó, nhiều gốc bưởi già từ 40 đến 50 năm bị sâu hại.
Để giữ gìn chất lượng cũng như duy trì số lượng cây bưởi giống gốc.
Nhiều hộ dân đã chiết, ghép và nhân giống để lưu giữ nguồn gen quý.
Dân thì người ta xây tường bao hết, xong rồi nước mà nó không thoát được ra.
Thì là những cái cây mà nó ối nước mưa đấy là nó chết dần.
Thì địa phương cũng đã đang khắc phục khôi lại giống bưởi truyền thống của Lâm Động.
Bằng cách là đi chiết giống và đang khôi phục trồng những cái cây ghép mắt, trồng cây con ấy.
Để khôi phục lại.
Hiện xã Lâm Động có khoảng 2.000 cây bưởi cho thu hoạch quả đúng dịp Tết.
Với giá bán trung bình từ 200 đến 300 nghìn đồng một quả, thậm chí có quả được trả tới tiền triệu.
Dự kiến Tết này người trồng bưởi ở Lâm Động có thu nhập cao.
Nhờ chất lượng quả ổn định do được bảo vệ, ít bị tác động của thời tiết.